Theo thông cáo báo chí của Bộ Công an, sau một thời gian tích cực phối hợp kiểm tra so sánh đặc điểm nhận dạng cá nhân.
Đến 20 giờ ngày 7 tháng 11 năm 2019, Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh xác định.
Nạn nhân thiệt mạng trong container được phát hiện tại hạt Essex, Đông Bắc London, Vương quốc Anh vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 đều là người Việt Nam.
Thông cáo cho biết 39 công dân này có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Bộ Công an Việt Nam rất lấy làm tiếc và xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới gia đình các nạn nhân và mong gia đình các nạn nhân sớm vượt qua những đau thương, mất mát to lớn này.
Hiện các cơ quan chức năng của Việt Nam đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng Vương quốc Anh thực hiện công tác bảo hộ công dân.
Đồng thời phối hợp với cảnh sát Vương quốc Anh khẩn trương điều tra.